Hóa đơn giả là một vấn nạn nhức nhối không chỉ với cơ quan chức năng mà còn gây thiệt hại cho cả các doanh nghiệp chân chính.
Hóa đơn điện tử ra đời được xem là giải pháp tích cực, giảm thiểu đáng kể tình trạng này.
Tuy nhiên, cảnh báo về việc hóa đơn điện tử có thể làm giả mới đây của cơ quan thuế đã khiến cho dư luận tỏ ra lo ngại.
Vậy hóa đơn như thế nào là hóa đơn điện tử giả? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Một file PDF như thế này được người gửi đến email cho người mua. Nhiều người cho rằng đó là hóa đơn điện tử. Tuy nhiên thực tế không phải như vậy, file PDF đó phải đi kèm theo file chứa dữ liệu về hóa đơn, có nghĩa là file XML, thể hiện đầy đủ thông tin đơn vị bán hàng, tên công ty, mã số thuế, doanh thu thì mới được coi.
Là hóa đơn điện tử.
Mà khởi tạo hóa đơn hoặc khởi tạo hóa đơn không đúng, hoặc là lấy hàng hóa của người khác, hoặc thậm chí khởi tạo hoàn toàn khống hóa đơn.
Thì tất cả hóa đơn điện tử cũng như các hóa đơn khác thì đều gọi là hóa đơn giả.
Hiện nay đã có các nhà cung cấp phần mềm miễn phí hỗ trợ doanh nghiệp vào tra cứu, kiểm tra xem hóa đơn điện tử có hợp pháp hay không, tránh rủi ro cho doanh nghiệp.
Về phía cơ quan thuế cho rằng so với hóa đơn giấy, hóa đơn điện tử an toàn hơn rất nhiều.
Việc áp dụng rộng rãi loại hóa đơn này có thể giúp cơ quan thuế xử lý kịp thời với những trường hợp gian lận.
Khi mà người bán phát hành cái hóa đơn điện tử thì cơ quan thuế hoàn toàn có thể thu ngay lại được cái dữ liệu để phát hiện nhanh các cái trường hợp mà họ phát hành hóa đơn gọi là có dấu hiệu bất hợp pháp.
Từ đó thì có thể xác minh điều tra và ngăn chặn xử lý kịp thời.
Thực tế hiện nay.
Tình trạng mua bán hóa đơn vẫn còn rất phức tạp.
Công an tỉnh Phú Thọ vừa phát hiện thủ đoạn sử dụng giấy tờ giả và cấu kết với nhân viên ngân hàng thương mại để thanh toán ảo trên tài khoản của các công ty ma nhằm hợp thức hóa việc mua bán hóa đơn khống.
Ngành ngân hàng quản lý việc thanh toán qua ngân hàng cũng phải có cái quy định hết sức cụ thể và quản lý hết sức cụ thể là tránh không để đối tượng sử dụng giấy tờ giả để thành lập các tài khoản ngân hàng.
Và thực hiện giao.
Dịch tại ngân hàng là phải có giấy tờ thật và phải xác định được con người.
Thì từ đó sẽ tạo điều kiện rất tốt cho cơ quan quản lý, cơ quan điều tra phát hiện, xử lý được đối tượng.
Sử dụng hóa đơn trái phép, dù là vô tình hay cố ý, doanh nghiệp đều phải chịu mức phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Do vậy, bên cạnh nỗ lực của cơ quan chức năng, bản thân doanh nghiệp cần hết sức thận trọng.
Hóa đơn điện tử là giải pháp tiên tiến, an toàn cao.
Tuy vậy, các chuyên gia khuyến cáo doanh nghiệp nên lựa chọn nhà cung cấp uy tín và phải thực hiện tra cứu tính hợp pháp của hóa đơn.